Theo Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, hồ sơ quy hoạch cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất chưa cập nhật chính xác hiện trạng.
Và quy hoạch hệ thống giao thông khu vực xung quanh cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Theo đó, Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị Bộ Giao thông Vận tải tư vấn và cập nhật, bổ sung đảm bảo chính xác về số liệu các khu vực.
Điều chỉnh hướng tuyến Phạm Văn Bạch, đoạn từ hẻm số 2 đến đường Trường Chinh kết nối với nhà ga phía Nam.
Ngoài ra, đề nghị Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo đơn vị tư vấn bổ sung về thoát nước mưa, hệ thống thoát nước thải. Chủ trương chung của thành phố là hạn chế khai thác và sử dụng nước dưới đất.
Vì vậy, đề nghị Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu đơn vị tư vấn làm rõ sự cần thiết việc khai thác nước ngầm, xác định rõ công suất khai thác nếu thật sự cần thiết.